Thưa quý vị khán giả, trong tuần vừa qua, một trong những vấn đề được đông đảo cư dân mạng bàn luận.
Đó chính là thông tin thành phố Hội An sẽ thu vé đối với du khách vào tham quan phố cổ.
Có ý kiến ủng hộ, song cũng có không ít ý kiến phản đối vì cho rằng.
Việc này sẽ làm ảnh hưởng tới cuộc sống và sinh kế của người dân tại đây.
Khi mà lượng khách tham quan có nguy cơ giảm đi do phải cân nhắc về chi phí.
Đặc biệt là ở thời điểm này khi mà ngành du lịch vẫn đang từng bước phục hồi sau đại dịch Covid-19.
Vâng, sau rất nhiều tranh luận thì mới đây thành phố Hội An đã thống nhất là sẽ tổ chức lấy ý kiến.
Của người dân, doanh nghiệp lữ hành và các cơ quan truyền thông trên cơ sở cầu thị và lắng nghe.
Để có thể đưa ra được những giải pháp phù hợp, hài hòa nhất.
Việc này đang được đông đảo cư dân mạng đồng tình và mong chờ.
Theo thông tin mới nhất, trước mắt các hoạt động mua bán vé tham quan phố cổ Hội An.
Sẽ được tổ chức như thời điểm.
Trước dịch Covid-19. Những chủ trương mới về bán vé tham quan cũng như phân luồng du khách vào phố cổ.
Chưa áp dụng từ ngày 15 tháng 5 như kế hoạch ban đầu.
Đồng thời, thành phố Hội An sẽ tiếp tục lắng nghe và lấy ý kiến rộng rãi.
Cũng như tiếp thu ý kiến của người dân địa phương và dư luận.
Để có được sự điều chỉnh phù hợp trước khi ban hành chủ trương mới.
Quyết định này được cư dân mạng đánh giá là hợp lòng dân.
Làm gì cũng phải vì dân và lắng nghe ý kiến của dân.
Hội An là.
Di sản sống, việc lắng nghe ý kiến của dân là hoàn toàn đúng.
Còn nhiều tranh cãi nên việc lấy ý kiến rộng rãi là điều hết sức cần thiết.
Chính xác phải làm như vậy.
Mong thành phố, các ban ngành có kế hoạch chu toàn hơn.
Không để ảnh hưởng đến hình ảnh của Hội An.
Bàn luận về câu hỏi liệu có nên thu phí vào phố cổ Hội An hay không?
Hiện vẫn đang còn rất nhiều quan điểm trái chiều.
Trong đó, nhiều ý kiến của cư dân mạng cho rằng.
Không nên triển khai việc thu phí.
Với tất cả du khách vào tham quan phố cổ.
Vì sẽ làm gia tăng chi phí.
Có thể làm giảm lượng khách, ảnh hưởng đến du lịch Hội An.
và kế sinh nhai của người dân.
Thậm chí, nhiều cư dân mạng còn khẳng định.
Nếu Hội An thu phí, sẽ không đến đây du lịch nữa.
10 năm qua, trung bình tôi đến Hội An một năm hai lần.
Mỗi người sẽ có mỗi quan điểm khác nhau.
Nhưng nếu thu phí vào phố cổ, tôi sẽ không đến Hội An nữa.
Chỗ nào làm du lịch?
Cũng muốn thu phí, nhưng dịch vụ thì quá tệ.
Đến cái nhà vệ sinh còn bị kêu gào.
Có nhiều cách để thu tiền du khách chứ không phải bán vé.
Du khách sẽ bỏ tiền cho những thứ đáng giá.
Thành phố có thể thu thêm được kinh phí để hoạt động.
Nhưng các hộ kinh doanh sẽ thất thu rất nhiều, lợi bất cập hại.
Vừa qua giai đoạn dịch bệnh, kinh tế cũng cần có thời gian hồi phục.
Ngành du lịch cần có những động thái khác để vực dậy và phát triển.
Nhằm thu hút nhiều du khách hơn nữa.
Việc bán vé để tham quan phố cổ Hội An là chưa khả thi.
Bên cạnh các ý kiến phản đối, cũng có nhiều quan điểm của cư dân mạng ủng hộ.
Cho rằng việc siết chặt thu phí sẽ giúp cho Hội An.
Có nguồn kinh phí trùng tu di sản, cải tạo hạ tầng trong khu phố cổ.
Thực tế, việc thu phí đã được quy định từ năm 1990.
Đây cũng là nguồn thu chính phục vụ trùng tu, bảo tồn, sửa chữa.
Các di tích xuống cấp hư hỏng.
Việc chung tay cùng với Hội An bảo vệ và trùng tu di sản thế giới.
Là trách nhiệm của tất cả cộng đồng.
Mua vé và tham quan cũng là hình thức tốt để góp một phần kinh phí.
Mua vé là góp phần bảo tồn di sản.
Mua vé tham quan Hội An là góp phần bảo tồn, trùng tu di sản văn hóa thế giới.
Phải nhận thức rằng di sản Hội An đã trở thành di sản của thế giới.
Là tài sản chung của nhân loại rồi, chứ không phải của riêng ai.
Tôi đến Hội An hai lần.
dù nhiều người bảo tồn di sản văn hóa thế giới
Bảo tôi đừng mua vé, nhưng tôi vẫn mua.
Không phải vì tôi giàu có gì, chỉ là tôi muốn sau này con tôi có đi Hội An.
Thì Hội An vẫn cứ đẹp như bây giờ.
Theo ý kiến của cộng đồng mạng.
Thành phố Hội An cần thận trọng và nghiên cứu kỹ lưỡng.
Trước khi triển khai chủ trương mới về mua bán vé, phân luồng du khách.
Phương án đưa ra phải phù hợp hài hòa, đảm bảo sự công bằng cho du khách.
Và đáp ứng yêu cầu bảo tồn di sản.
Và không làm ảnh hưởng đến cộng đồng dân cư.
Trong đô thị cổ.
Nhiều ý kiến góp ý, hiến kế cũng đã được cư dân mạng đưa ra.
Nên cân nhắc kỹ về việc bán vé.
Theo tôi, tiền vé vào phố cổ nên tính rẻ.
Còn tiền vé tham quan những điểm nổi tiếng thì tính riêng.
Và nên bán vé sử dụng cả ngày hoặc vài ba ngày.
Ra vào tự do trong suốt thời gian vé có giá trị.
Ý kiến của tôi, người từng đến Hội An cùng gia đình nhiều lần.
Thu phí cũng được, nhưng trước khi thu phí.
Phải đảm bảo dịch vụ.
Và du khách được hưởng dịch vụ tương xứng.
Từ khi phố cổ Hội An được UNESCO công nhận là.
Di sản văn hóa thế giới năm 1999.
Đây đã trở thành điểm đến hấp dẫn và nổi tiếng.
Với du khách trong nước và quốc tế.
Du lịch, dịch vụ phát triển đã góp phần quan trọng.
Tạo việc làm, tăng thu nhập cho người dân.
Và nguồn thu ngân sách địa phương.
Vì vậy, việc triển khai những chủ trương mới.
Liên quan đến di sản sống này.
Chắc chắn cần có sự thận trọng.
Để luôn giữ hình ảnh một Hội An.